Sau 4 ngày xét xử, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên án vụ án xảy ra tại cầu Thạch Bích, thành phố Quảng Ngãi giữa hai nhóm của Phạm Đăng Minh Hậu và nhóm của Cao Đức Thành.
Có 97 bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi truy tố về 3 tội danh giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước trong hai đêm là đêm ngày 20 và ngày 21, rạng sáng ngày 22 tháng 4, nhóm năm 2020, nhóm của Phạm Đặng Minh Hậu đã đánh nhau với nhóm của Cao Đức Thành.
Vụ hỗn chiến đã làm nhiều người bị thương tích nặng.
Hội đồng xét xử đã xử phạt Phạm Đặng Minh Hậu 7 năm tù, Võ Tấn Diệu 4 năm tù đều về tội giết người.
Hai đối tượng còn lại trong nhóm của Phạm Đặng Minh Hậu bị tuyên phạt mức án từ 3 đến 6 tháng tù và 18 tháng cải tạo.
Không giam giữ đều về tội cố ý gây thương tích.
Tuyên phạt Cao Đức Thành 3 năm tù và 61 đối tượng còn lại trong nhóm Cao Đức Thành mức hình phạt từ 3 năm tù đến 9 tháng cải tạo không giam giữ đều về tội gây rối trật tự công cộng.